Trong những ngày nắng nóng như thế này, người dân đi lại trên tuyến đường Sa Đôi, quận Nam Từ Liêm phải chịu cảnh bụi bẩn, ách tắc giao thông vô cùng nghiêm trọng.
Nếu như không có biện pháp bảo đảm vệ sinh và an toàn thì nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông là khó tránh khỏi.
Đây là những hình ảnh mà người dân khi lưu thông qua tuyến đường Sa Đôi, quận Nam Từ Liêm thường xuyên phải chịu đựng trong những ngày này.
Thậm chí người dân còn phải đối mặt với nguy cơ mất an toàn giao thông do có những đoạn đường thi công mà không hề có rào chắn như thế này.
Sau hơn 6 tháng triển khai thi công, đến nay dự án cải tạo, mở rộng tuyến đường từ đại lộ Thăng Long đến đường 70, đoạn qua vị trí cầu đôi phường Đại Mỗ, có tổng chiều dài 1,6 km, đã hoàn thành khoảng 70% khối lượng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện việc thi công, các đơn vị liên quan cần chú trọng đến vấn đề bảo đảm an toàn giao thông, vệ sinh môi trường, hạn chế tối đa những tình huống đáng tiếc xảy.